Ngày 28 tháng 12, đội Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị này đang tiếp tục điều tra, lấy lời khai, làm rõ hành vi mua bán, tàng trữ hơn 6.000 gói thuốc lá lậu.
Của đối tượng Mai Thị Huyền, 37 tuổi, ngụ tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Các lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ hơn 5.400 gói thuốc lá các loại như Jet, Caravan 555.
Tất cả số thuốc lá trên đều không có giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc, đối tượng Mai Thị Huyền khai nhận đã mua số thuốc lá này từ các tỉnh phía Bắc.
Rồi vận chuyển bằng xe khách, xe tải về bỏ mối cho các tiệm tạp hóa ở Đắk Lắk, Đắk Nông để kiếm lời.
Theo lực lượng chức năng đánh giá, đây là số thuốc lá lậu lớn nhất từ trước tới nay.
Được lực lượng công an phát hiện ở địa bàn tỉnh Đắk Lắk.